Thưa quý vị, theo thông cáo của Bộ Ngoại giao, nhận lời mời của Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch Đảng Lao động Triều Tiên.
Chủ tịch Ủy ban Quốc vụ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên Kim Jong Un sẽ thăm hữu nghị chính thức Việt Nam trong những ngày sắp tới.
Triều Tiên và Việt Nam thiết lập quan hệ ngoại giao vào ngày 31 tháng 1 năm 1950.
Vào thập niên 1950 và 1960, Triều Tiên và Việt Nam có quan hệ thân thiết do có nhiều điểm tương đồng.
Trải qua nhiều thăng trầm của lịch sử thế giới và mỗi nước, mối quan hệ hữu nghị ấy vẫn được lãnh đạo và nhân dân Việt Nam Triều Tiên không ngừng vun đắp.
Khu tưởng niệm 14 phi công Triều Tiên tại xã Tân Dĩnh, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Gần 20 năm qua, ông Dương Văn Dậu đã tình nguyện trông nom khu tưởng niệm này.
Có chiến tranh là có đau thương, mất mát.
Nhưng sự hy sinh ấy lại lớn lao hơn khi 50 năm trước, những phi công Triều Tiên đã góp xương máu của mình vào cuộc chiến chống Mỹ của Việt Nam.
Đầu những năm 1960, Triều Tiên cử gần 100 phi công trẻ và sĩ quan sang học tập, huấn luyện và còn trực tiếp tham chiến cùng các phi công chiến đấu Việt Nam.
Trong giai đoạn 1966-1969, các phi công Triều Tiên tham gia chiến đấu chủ yếu trên vùng trời ven Hà Nội.
Như Vĩnh Phúc, Hải Dương và Hưng Yên, bắn hạ 26 máy bay Mỹ.
Trong nhiều lần đánh chặn các cuộc oanh tạc của máy bay Mỹ ở vùng sân bay Kép, 14 phi công Triều Tiên đã hy sinh.
Lúc đó, do điều kiện chiến tranh, quân đội Triều Tiên đề nghị chôn cất các sĩ quan, chiến sĩ hy sinh tại Việt Nam.
Và đến năm 2002, Triều Tiên tổ chức cất bốc hài cốt các liệt sĩ về nước.
Sau đó, tỉnh Bắc Giang đầu tư tôn tạo nơi đây thành khu tưởng niệm các liệt sĩ quân đội Triều Tiên.
Trong cái chiến tranh chống Mỹ và anh em ở Triều Tiên đã về để cùng nhau chiến đấu, đã hy sinh trên đất nước mình, vì người dân có trách nhiệm.
Không chỉ về nhân lực mà Triều Tiên còn giúp đỡ Việt Nam cả về vật lực trong những năm chiến tranh.
Sau chiến tranh Triều Tiên 1950-1953, Triều Tiên tranh thủ sự hỗ trợ của Liên Xô và Trung Quốc.
Duy trì và phát triển nền kinh tế tập trung xã hội chủ nghĩa.
Thu được một số thành tựu trong phát triển cơ sở hạ tầng, khai khoáng, công nghiệp nặng trong thập niên.
Nên đã giúp Việt Nam đào tạo hàng trăm sinh viên và viện trợ xi măng, thép, vải, thuốc men, phân bón trong thời gian này.
Năm 1957, quan hệ Việt Triều chứng kiến dấu mốc quan trọng khi Chủ tịch Hồ Chí Minh tới thăm Triều Tiên.
Một năm sau, Thủ tướng Kim Nhật Thành thăm Việt Nam.
Tháng 6 năm 1961.
Thủ tướng Phạm Văn Đồng thăm chính thức Triều Tiên.
3 năm sau, ông Kim Nhật Thành trở lại Việt Nam vào tháng 11 năm 1964. 우리의 감작하여 피고인을
Trong thời gian gần đây, hai nước không chỉ giữ mối quan hệ về kinh tế.
Mà việc trao đổi đoàn các cấp và giao lưu nhân dân vẫn được hai nước tiến hành trong những năm qua.
Tạo ra nhiều bước tiến trong mối quan hệ giữa Việt Nam và Triều Tiên.
Tại thủ đô Hà Nội.
Một ngôi trường mà ở đó có những lớp học.
Mang tên nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Nhật Thành và Kim Jong Il.
Đó là trường mầm non Việt Triều.
Được xây dựng cách đây hơn 40 năm bằng vốn viện trợ của chính phủ Triều Tiên.
Trường mầm non Việt Triều được xem là biểu tượng cho tình hữu nghị vượt thời gian, khoảng cách của hai nước.
Và cũng là nơi mà những mầm non của Việt Nam được chăm sóc và truyền dạy kỹ năng, nhân cách của cả hai dân tộc Việt Triều.
Chúng tôi hoàn toàn tin tưởng.
Vì nhân dân Triều Tiên rất là sáng tạo và rất là ý chí, rất là tốt, mạnh mẽ và quyết tâm.
Thì chúng tôi tin tưởng rằng là các bạn Triều Tiên cũng sẽ có những cái đổi mới đột phá trong thời gian tới.
Quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Triều Tiên được tăng cường đáng kể từ cuối những năm 2000.
Với những chuyến công du như chuyến thăm Triều Tiên của nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh năm.
Chủ tịch Ủy ban Thường vụ Hội nghị Nhân dân tối cao Kim Jong Nam, Kim Yong Nam.
Và Thủ tướng Nội các Triều Tiên Kim Jong Il lần lượt thăm Việt Nam năm 2001 và 2002.
Trong các cuộc hội đàm, dù ở Việt Nam hay Triều Tiên, thì cả hai bên đều thống nhất.
Tiếp tục phát triển mối quan hệ tốt đẹp giữa hai đất nước và không ngừng xây dựng tình đoàn kết giữa hai dân tộc.
Bởi Việt Nam và Triều Tiên có nhiều điểm tương đồng cả trong lịch sử và hiện tại.
Giữa Triều Tiên với Việt Nam thì có những khác biệt nhưng mà cũng có những cái tương đồng.
Đầu tiên đó là cả hai nước đều nằm trong cái khu vực Đông Á.
Là nơi chịu ảnh hưởng của văn hóa Trung Hoa cũng như là chữ Hán, cũng như là đạo Phật, đạo giáo, đặc biệt là Nho giáo.
Thì Nho giáo đều ảnh hưởng rất là lớn ở Triều Tiên cũng như ở Việt Nam.
Do vậy mà về phong tục, về cái tư duy.
Về cái quan điểm, về cái giá trị thì cả hai nước có nhiều điểm giống nhau.
Thứ hai là cái lịch sử của hai đất nước cũng trải qua rất là nhiều cuộc chiến tranh.
Mà cả hai nước đều phải nỗ lực đấu tranh để bảo vệ Tổ quốc cũng như là thống nhất dân tộc.
Cho nên là cái tâm tư của hai nước là cũng có những cái điểm tương đồng.
Gần đây nhất là chuyến thăm Việt Nam của Ngoại trưởng Triều Tiên Ri Yong Ho tháng 11 năm 2000.
Và chuyến thăm chính thức Triều Tiên của Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh ngày 12 đến ngày 14 tháng 2 vừa qua.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh khẳng định Việt Nam sẵn sàng chia sẻ với Triều Tiên kinh nghiệm xây dựng đất nước, phát triển kinh tế xã hội và hội nhập quốc tế trên cơ sở các đề nghị của Triều Tiên.
Vì thế các chuyên gia cho rằng.
Chuyến thăm Việt Nam lần này của Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un là muốn thấy sự phát triển của một đất nước có nhiều điểm tương đồng với Triều Tiên.
Nhưng chuyến thăm này cũng sẽ là một bước ngoặt quan trọng trong mối quan hệ giữa hai nước.
Mặc dù giữa hai nước trong thời gian vừa qua vẫn có những cái cuộc viếng thăm các cấp.
Thế nhưng mà việc viếng thăm của lãnh đạo cấp cao nhất của Triều Tiên đến Việt Nam thì không có nhiều.
Và thường là ở.
Trong thời kỳ chiến tranh, khi mà chúng ta chưa thống nhất.
Còn đây là một cuộc viếng thăm trong thời bình.
Và trong cái thời kỳ Việt Nam đã hội nhập quốc tế rất là sâu rộng.
Thế nhưng mà vẫn chưa đón một cái cuộc viếng thăm cấp cao.
Cuộc viếng thăm thượng đỉnh nào từ phía Triều Tiên.
Và đây là lần đầu tiên trong cái thời kỳ hội nhập quốc tế của Việt Nam.
Thế cho nên nó.
Có cái ý nghĩa rất là quan trọng sau cuộc viếng thăm này.
Tôi nghĩ là mối quan hệ giữa hai nước sẽ được phát triển sâu rộng hơn, thiết thực hơn và trên nhiều lĩnh vực hơn.
Trải qua nhiều thăng trầm trong lịch sử.
Mối quan hệ tốt đẹp giữa hai quốc gia, dân tộc Việt Nam, Triều Tiên đang ngày càng phát triển.
Mở ra những cơ hội mới cho sự phát triển kinh tế xã hội của cả hai bên.